các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo dự thảo, việc tổ chức giao thông sau ngày 1 tháng 10 được chia thành ba khu vực.
Phong tỏa, nguy cơ và bình thường mới. Mỗi khu vực có một quy định cụ thể.
Đối với khu phong tỏa, chỉ cho phép các loại xe sau được hoạt động.
Xe công vụ, xe chống dịch, xe chở hàng hóa, lương thực, thực phẩm, gas, dược phẩm, thiết bị y tế.
Thiết bị hỗ trợ ngành y tế, điện, nước, xe xử lý sự cố hệ thống hạ tầng đô thị.
Xe tăng lễ, xe vận chuyển có giấy phép, nhân viên y tế.
Người phục vụ phòng chống dịch, người kết thúc thời gian cách ly.
Người bệnh covid mười chín, người xuất viện về nơi cư trú.
Trường hợp khu vực phong tỏa có những tuyến đường liên quận lưu thông cắt ngang.
Bắt buộc có lộ trình cho tất cả các loại xe quá cảnh đi ngang qua.
Và không được dừng đỗ xe trên đoạn đường qua khu phong tỏa.
Đối với khu vực nguy cơ, ngoài các xe được phép hoạt động tại khu vực phong tỏa.
Bổ sung thêm, shipper, xe chở hàng hóa, dịch vụ liên quan trực tiếp đến hoạt động ngân hàng.
Và bổ trợ doanh nghiệp như công chứng, luật sư, đăng kiểm, đăng ký giao dịch bảo đảm.
Chứng khoán, bưu chính viễn thông, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển, phục vụ sản xuất.
xuất nhập khẩu hàng hóa, khám chữa bệnh.
Về hoạt động hàng hóa, đối với khu vực nguy cơ, bình thường mới.
Xe tải nhẹ chở hàng hóa được phép hoạt động 24 trên 24 giờ cho đến khi có thông báo mới.
Xe tải nặng hoạt động theo quyết định số 23/2018 QĐ-UBND năm 2018.
Việc vận chuyển hàng hóa từ các điểm tập kết.
trung chuyển hàng hóa và các điểm phân phối phải tuân thủ theo phương án điều phối.
Của Sở Công Thương thành phố, ban quản lý khu chế xuất và khu công nghiệp theo thẩm quyền quản lý.
Về hoạt động vận tải khách, xe buýt, xe taxi, xe hợp đồng đến 9 chỗ, xe công nghệ, xe hợp đồng.
Và xe du lịch phục vụ hoạt động du lịch được phép hoạt động với số lượng, tần suất hoạt động.
Phù hợp với thực tế theo công bố của Sở Giao thông Vận tải và được kiểm soát thông qua mã QR.
Xe vận chuyển công nhân, chuyên gia phải được Sở Giao thông Vận tải cấp giấy nhận diện.
Có mã qr thông qua các đơn vị đầu mối. Cho phép trạm thu phí đường bộ hoạt động trở lại.
Đối với khu vực bình thường mới.
Đối với đi lại giữa tp hcm và các tỉnh, tổ chức cho một số đối tượng.
Có nhu cầu đi lại thường xuyên giữa thành phố và các tỉnh, như tạo điều kiện cho xe chở hàng hóa.
Có mã qr đi đến thành phố và đi qua thành phố có mã qr.
Xe đưa rước công nhân, chuyên gia được hoạt động với điều kiện.
Người trên xe đã tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một đủ 14 ngày.
Sau khi tiêm hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín, có xác nhận của cơ quan y tế.
Có kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính còn hiệu lực theo quy định.
Người dân từ các tỉnh vào tp hcm để khám chữa bệnh, ngoại trừ trường hợp cấp cứu.
Phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín còn hiệu lực 72 giờ.
Đồng thời phải đảm bảo một trong các điều kiện: có giấy chuyển viện hoặc giấy hẹn tái khám.
Xác nhận của chính quyền địa phương, cấp phường, cấp xã về cho phép di chuyển đến thành phố để khám chữa bệnh.
Giấy xác nhận có thể hiện đầy đủ thông tin về người đi khám bệnh, người chạy xe và phương tiện.
Về hoạt động đi đến sân bay Tân Sơn Nhất, thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải đã công bố trước đó.
Tuấn là sinh viên trường cao đẳng Lý Tự Trọng trong đội tình nguyện viên hỗ trợ F của phường Tân Phú.
Quận Tân Phú, tp hcm. Anh vẫn theo dõi tình hình dịch bệnh các địa phương.
Và cảm thấy lo lắng nếu ngay sau khi nới lỏng giãn cách, người dân đã chen chân ra đường.
Chỉ cần trong đám đông có một F thôi, hệ quả sẽ như thế nào, anh nói.
Tuấn cho rằng tp hcm nên tiếp tục giãn cách thêm khoảng 2 tuần nữa sau ngày 30 tháng 9.
Để tình hình dịch bệnh ổn định thêm, vì hiện tại số lượng các ca f mới trong cộng đồng chưa giảm.
Tuy nhiên, nếu thành phố có quyết định sau 30 tháng 9 sẽ được nới lỏng giãn cách.
Thì tôi cũng mong người dân nên tuyệt đối tuân thủ 5K.
Chỉ ra ngoài khi đi làm, giải quyết công việc thật sự cần thiết.
Còn lại thì nên ở trong nhà, đừng tập trung đông người.
Tôi cũng cho rằng thời gian sau ngày 30 tháng 9, các hàng quán ăn uống, cà phê của thành phố.
Chưa phục vụ tại chỗ ngay mà vẫn nên tiếp tục duy trì hình thức bán mang về cho các shipper để an toàn hơn.
Tuấn chia sẻ.
Anh Nguyễn Hoàng Đại, 31 tuổi, Phó Chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy quân sự phường 2, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng mong người dân sau ngày 30 tháng 9 vẫn tuân thủ nguyên tắc.
K về phòng chống dịch bệnh, luôn nâng cao tinh thần phòng chống dịch để thành phố nhanh chóng trở lại bình thường.
Bác sĩ Đặng Văn Đạt, trưởng khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hoàn Mỹ Thủ Đức.
Thành phố Thủ Đức, tp hcm, người trực tiếp điều trị cho các f cho hay.
Trong thời gian qua, các bạn trẻ cả nước cũng như người dân thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua một thời gian.
Giãn cách kéo dài theo chỉ thị 16 nghiêm ngặt nhất của chính phủ, ai ở đâu ở yên đó.
Sau ngày 30 tháng 9, thành phố có thể nới lỏng giãn cách.
Thực hiện chiến lược sống chung với dịch bệnh, mọi hoạt động giao thương hàng hóa.
Các nhà máy xí nghiệp nên được hoạt động trở lại.
Song theo bác sĩ Đạt, dù thế nào, mỗi người dân, mỗi bạn trẻ cần tiếp tục tuân thủ.
Các quy định phòng chống dịch trong trạng thái bình thường mới.
Nên đảm bảo cho bản thân đủ hai mũi vaccine đúng thời gian quy định để đạt nồng độ kháng thể tốt nhất chống lại virus.
Luôn tuân thủ 5K ở mọi lúc mọi nơi, không tập trung đông người, tránh ở những nơi có không gian kín.
Khẩu trang đảm bảo chất lượng.
Ví dụ N95 là một mắt xích quan trọng để ngăn ngừa virus xâm nhập vào cơ thể.
Hiện trên thị trường có rất nhiều loại khẩu trang nhưng không đảm bảo chất lượng, không có khả năng phòng chống dịch.
Bác sĩ Đạt nhấn mạnh.
Theo bác sĩ Đạt, tp hcm sau ngày 30 tháng 9, người dân cũng đừng quên các thói quen rất quan trọng.
Trong phòng chống dịch bệnh như sát khuẩn tay bằng dung dịch sát khuẩn, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng.
Tránh chạm tay lên mắt, mũi, miệng, thường xuyên khử khuẩn các vật thể bề mặt tiếp xúc.
Vứt rác, khẩu trang bừa bãi, che miệng và mũi khi ho hắt hơi, kiểm tra thân nhiệt hàng ngày.
Thông báo kịp thời với cơ sở y tế các trường hợp có biểu hiện sốt, ho, khó thở, mệt mỏi, đau họng, mất vị giác.
Sau ngày 30 tháng 9, mỗi người dân tp hcm đừng quên việc chủ động khai báo tạm trú tạm vắng.
Đối với bạn bè người thân đến lưu trú, tăng cường vận động rèn luyện thể lực, dinh dưỡng hợp lý.
Xây dựng lối sống lành mạnh, tuân thủ các khuyến cáo của Bộ Y tế trong công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh việc tiêm vaccine và tuân thủ 5K thì ý thức của mỗi người dân trong việc phòng chống dịch bệnh.
Là rất quan trọng, góp phần đẩy lùi dịch bệnh trong thời gian tới.
Bác sĩ Đạt khuyên.
Nhiều điểm xét nghiệm COVID-19 miễn phí đã không còn nhận xét nghiệm cho shipper.
Nên họ phải đi tìm điểm xét nghiệm dịch vụ.
Nhiều người cho hay họ không nhận được thông báo về việc kể từ ngày 22 tháng 9.
Không được xét nghiệm covid mười chín tại các trạm y tế nữa.
Nên đang loay hoay không biết làm sao để kiếm chỗ xét nghiệm mới.
Anh Lâm Vĩnh Phú, tài xế Grab, bối rối nói với phóng viên Thanh Niên.
Từ sáng đến giờ anh em chạy lòng vòng đến chỗ test dịch vụ.
Hôm nay mất ví cũng được đi, nhưng cơ quan làm gấp rút quá.
Đêm họ mới thông báo, sáng ra anh em nháo nhào không có thời gian chuẩn bị.
Trước đó, Ubnd tp Hcm ban hành văn bản khẩn cấp cho biết.
Kể từ ngày 24 đến 30 tháng 9.
Thành phố sẽ thôi xét nghiệm miễn phí tập trung cho tài xế tại các cơ sở y tế.
Tuy nhiên, theo nhiều shipper, mới sáng 22 tháng 9.
Nhưng nhiều điểm xét nghiệm miễn phí đã không còn nhận test nhanh cho lực lượng tài xế công nghệ.
Anh Nguyễn Văn Hậu, tài xế hãng Shopee Food cho biết.
Đã gần 11 giờ trưa nhưng anh vẫn chưa thể hoàn thành cuốc xe đầu tiên trong ngày.
Tôi đi sáng sớm, chạy từ 5 giờ mấy sáng lên trên trạm y tế quận 4 mới thông báo là không test nữa.
Chạy trên đường, nhiều trạm thông.
Cảm cho qua, nhiều trạm thì bắt quay đầu.
Đơn hàng lấy từ quận 7 chạy tới gần thành phố Thủ Đức.
Gần tới nơi thì chốt không cho qua, bắt xe phải quay lại.
Anh Hậu nói và cho biết thêm đã phải quay xe tìm điểm xét nghiệm dịch vụ.
Từ sáng đến giờ anh em chạy lòng vòng kiếm chỗ test dịch vụ.
Có người test mẫu đơn từ 250 đến 400 nghìn đồng.
Nếu mình may mắn kiếm được mẫu gộp.
Anh em sẽ chia sẻ với nhau rẻ hơn, tầm khoảng 150.000 đồng.
Anh em cũng chia sẻ nhau chỗ nào test mẫu gộp.
Cũng đỡ được chút đỉnh, nhưng cũng mất thời gian nửa ngày.
Không hoạt động được gì, anh Phú, tài xế Grab cho hay.
Từ 10 giờ sáng, rất đông shipper đã tập trung để làm xét nghiệm dịch vụ.
Tại bệnh viện quận 1, cơ sở 2 đường Trần Hưng Đạo.
Ngày đầu tiên không còn được xét nghiệm miễn phí.
Các shipper buộc phải bỏ tiền túi để làm các xét nghiệm covid mười chín.
Bác sĩ Nguyễn Thành Tâm, giám đốc bệnh viện quận 1 cho biết.
Thấu hiểu những khó khăn của shipper nên bệnh viện cũng đã tìm ra giải pháp.
Để giảm chi phí test nhanh cho lực lượng này.
Shipper đến làm test nhanh covid mười chín có đông hơn ngày thường.
Tuy nhiên, bệnh viện cũng đưa ra giá chính sách là mẫu gộp cũng giảm giá cho shipper.
Có thể gộp 3, gộp 2 cho giá giảm đi để shipper có điều kiện thực hiện xét nghiệm.
Giá thì đúng theo quy định là 238.000 đồng một test nhanh.
Mẫu gộp chi phí rẻ hơn, gộp 2 thì chia đôi, gộp 3 thì shipper chỉ trả 1/3 chi phí.
Bác sĩ Nguyễn Thành Tâm cho hay.
Trước đó, theo thông tin từ Sở Công Thương tp hcm.
Giai đoạn trước ngày 16 tháng 9 có 20 shipper được đăng ký hoạt động.
Sở Công Thương sắp xếp các shipper xét nghiệm tại các trạm y tế lưu động.
Nơi shipper sinh sống với khung giờ từ 5 đến 6 giờ sáng.
Tuy nhiên, sau khi tp hcm cho phép các shipper hoạt động liên quận.
Đã có khoảng 82 shipper đăng ký hoạt động trở lại.
Việc gia tăng đột biến đã khiến cho các trạm y tế quá tải.
Dẫn đến tình trạng hàng trăm shipper xếp hàng dài.
Chờ xét nghiệm từ sáng sớm, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.